Mặc dù ngành nông nghiệp phía Nam đã nỗ lực kiểm soát, nhưng giá lợn hơi trong nước vẫn liên tục biến động.
Do nguồn cung mặt hàng này chưa đáp ứng được nhu cầu tiêu thụ của thị trường.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Trong quý 1 năm 2020, tổng sản lượng thịt lợn cung ứng ra thị trường ước đạt 811.000 tấn.
Giảm gần 20% so với cùng kỳ năm 2019.
Bên cạnh đó, tính đến cuối tháng 3 năm 2020, các doanh nghiệp trong nước chỉ mới nhập khẩu được hơn 39.000 tấn.
Tương đương khoảng 40 kế hoạch đề ra.
Do nguồn cung thiếu, trong khi nhu cầu tiêu thụ tăng, nên giá thịt lợn liên tục biến động.
Và chưa thể giảm về mức 70.000 đồng một ký như cam kết của các doanh nghiệp.
Bởi trước khi có dịch, cả nước mỗi quý cần tới 910 tấn.
Trong khi vừa qua mới đạt từ 820.000 đến 830.000 tấn và phải đến quý 4 mới đạt được sản lượng đó.
Bên cạnh đó, giá thành sản xuất cao vì phải đảm bảo các biện pháp an toàn sinh học.
Kiểm soát các khâu trong quá trình sản xuất.
Ngoài ra cũng do tỷ lệ lợn còn thiếu nên còn rất nhiều khâu trung gian.

Thế là cái phần mà muốn đặt con giống của chúng tôi là rất là khó khăn, là phải có xếp hàng.
Ngành nông nghiệp đang tập trung nhiều giải pháp, trong đó đặc biệt chú trọng vào việc tái đàn, tăng đàn.
Ngành tiếp tục chỉ đạo các doanh nghiệp cùng với Hiệp hội Nông dân để đảm bảo tăng đàn nhanh nhất nhưng phải an toàn.